Chuyển sang tin tức COVID-19 trên thế giới.
Mới đây, Trung Quốc công bố số ca nhiễm COVID-19 trong ngày cao nhất trong vòng 21 tháng.
Phần lớn từ ổ dịch Tây An, nơi vừa qua đã bùng phát dịch.
Khiến Trung Quốc phải phong tỏa cả thành phố gần 13 triệu dân.
Trung Quốc ngày 25 tháng 12 vừa qua đã ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 mới.
Trong một ngày, cao nhất trong 21 tháng qua.
Với số ca nhiễm tăng cao ở khu vực phía Tây Bắc thành phố Tây An, tỉnh Thiểm Tây.
Ổ dịch mới nhất của đất nước này.
Bước vào ngày phong tỏa thứ tư, thành phố Tây An với tổng dân số khoảng 13 triệu dân.
đã phát hiện thêm 155 ca nhiễm trong cộng đồng hôm 25 tháng mười hai.
Tăng gấp đôi so với con số 75 ca ghi nhận được một ngày trước đó.
Ngoài ra còn có 2 ca ở thành phố Hàm Dương và 1 ca ở phía nam của tỉnh Quảng Tây.
Đưa tổng số ca mắc mới ở Trung Quốc lên.
158 người, số ca nhiễm cao ở mức kỷ lục trong 21 tháng qua.
Kể từ ngày 9 tháng 12 đến ngày 25 tháng 12, Tây An đã ghi nhận tổng cộng 485 ca mắc mới.
Chính quyền thành phố đã áp dụng các biện pháp phòng chống dịch mạnh tay để kiềm chế sự bùng phát.
Dù là điểm nóng COVID-19 mới của đất nước, song chính quyền thành phố Tây An cho biết không có ca nhiễm nào.
Do biến thể Omicron gây ra, mặc dù Trung Quốc cũng đã ghi nhận một số ít ca nhiễm Omicron.
Từ du khách quốc tế.
và ở khu vực phía Nam.